Ngay sau chỉ đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước về nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Ổn định phát triển kinh tế xã hội, Bộ Công Thương đã xây dựng kế hoạch chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Gấp rút triển khai nhiệm vụ trong tháng 5, góp phần phục hồi kinh tế đất nước.
Sau thời gian dài thực hiện nhiệm vụ kép, vừa bảo đảm an sinh xã hội, vừa tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ phát triển kinh tế. Hiện dịch bệnh bước đầu đã được kiểm soát, Việt Nam sẽ bước sang trạng thái mới.
Song hành với đó sẽ có nhiều thách thức cho bối cảnh kinh tế sau dịch. Trong điều kiện khó khăn như vậy và các nước trong khu vực người ta giảm hầu như là tất cả là giảm và chúng ta duy trì ở 4,7% thì cũng là rất tốt. Nhưng tuy nhiên thì bắt đầu nó đi vào cái vòng xoáy của cái dự báo chúng ta, tức là quý 1 thì còn nguyên liệu, quý 2 thì nó ảnh hưởng bởi vì cái tình hình thị trường các nước. Quý 1 thì cái tổng mức bán lẻ là chỉ tăng có 4,67% so với cùng kỳ năm 2019 và đây là cái mức tăng thấp nhất.
Trong vòng nhiều năm trở lại đây. Và nếu như so với cái mục tiêu mà Thủ tướng Chính phủ giao ấy, Chính phủ giao năm ngoái, năm nay mà tổng mức bán lẻ phải đạt cái con số là 11,5 đến 12% thì có thể nói là tương đối khó. Trong bối cảnh dịch bệnh tại Việt Nam tạm thời được kiểm soát, nhưng trên thế giới còn diễn biến phức tạp.
Bộ Công Thương xác định rõ đây không phải đơn thuần là chuyển đổi tình trạng của doanh nghiệp, các tổ chức kinh tế xã hội.
Mà quan trọng hơn là chúng ta phải có các giải pháp cụ thể gắn với tình hình thực tế.
Mới có thể từng bước gắn vết sẹo nền kinh tế.
Không chỉ dừng ở trong những cái quyết định của và chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và trưởng ban chỉ đạo của Chính phủ.
Mà chúng tôi cho rằng như ý kiến của nhiều đồng chí đã phát biểu và anh Vượng cũng nói đấy.
Là chúng ta phải cụ thể hóa nó ở trong một cái trạng thái mới, những cái bộ tiêu chí và những cái quy định hướng dẫn cho những cái hoạt động.
Để đưa nền kinh tế cũng như đưa các ngành kinh tế của chúng ta, cả công nghiệp, cả thương mại, cả năng lượng.
cả những hoạt động để đưa nền kinh tế cũng như đưa các ngành kinh tế của chúng ta
Tư cũng như kinh doanh nó phải ở trạng thái bình thường nhưng phải an toàn và dựa trên nền tảng để mà phòng chống dịch bệnh có hiệu quả.
Tới đây, Bộ Công Thương sẽ khẩn trương tổ chức hội nghị với hiệp hội, ngành hàng để nắm bắt nhu cầu của doanh nghiệp ngay đầu tháng 5 năm 2000.
Qua hội nghị, Bộ sẽ tổng hợp lắng nghe vướng mắc của doanh nghiệp để báo cáo chính phủ sớm nhất.
Trong đó chú trọng các nhóm hàng ưu tiên như dệt may, da giày, đồ gỗ, đồ điện tử.
Để có kế hoạch cụ thể hỗ trợ doanh nghiệp ổn định sản xuất và sẵn sàng đẩy mạnh xuất khẩu khi tình hình dịch bệnh ở các nước được kiểm soát tốt hơn.